Tuy nhiên, điều đáng lưu ý đó là mưa dông về chiều muộn thường kèm theo dông sét và gió giật mạnh, đặc biệt với vùng tiếp giáp biển. Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý. Về nhiệt độ trong trưa và chiều nay, nhiệt độ tại khu vực miền Trung sẽ dao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Nằm về phía nam của giải hội tụ nhiệt đới với trường gió Tây Nam có cường độ trung bình nên thời tiết trong 2 đến 3 ngày tới.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục có mưa rào và rông về chiều và tối.
Không loại trừ khả năng có mưa vừa đến mưa to tại các tỉnh phía nam của Tây Nguyên và khu vực miền đông của Nam Bộ.
Ban ngày trời vẫn có nắng gián đoạn nên nhiệt độ vẫn phổ biến ở mức nhiệt từ 29 đến 32 độ đối với các tỉnh Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ đối với khu vực Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới có trục khoảng từ 12 đến 15 độ vĩ Bắc nên trong ngày và đêm nay.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Tầm nhìn xa giảm thấp, trong cơn dông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Vì vậy các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.